Để động viên các doanh nghiệp làm tốt nghĩa vụ thuế cho nhà nước và chăm lo đời sống cho công nhân.
Ngày 16 tháng 1, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh do đồng chí Võ Thị Dung.
Phó Bí thư Thành ủy dẫn đầu đã đi thăm và chúc Tết 18 doanh nghiệp tiêu biểu trên địa bàn thành phố.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đến thăm và chúc Tết công ty Acecook Việt Nam có 100% vốn đầu tư của Nhật Bản tại khu công nghiệp Tân Bình.
Chuyên sản xuất các mặt hàng về thực phẩm và công ty trách nhiệm hữu hạng Hùng Tỷ, huyện Bình Chánh.
Có 100% vốn đầu tư của Đài Loan, chuyên sản xuất về giày thể thao xuất khẩu.
Công ty Acecook Việt Nam trong năm 2019 đã có doanh thu hơn 11 tỷ đồng.
Thưởng Tết cho công nhân năm nay bình quân là 15 triệu đồng trên một người.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Hùng Tỷ thưởng Tết cho công nhân bình quân một người là 12 triệu đồng.
Thay mặt lãnh đạo thành phố, đồng chí Võ Thị Dung đã chúc mừng những kết quả đạt được.
Trong sản xuất kinh doanh của các công ty, đồng thời chúc mừng các công ty trong năm 2020.
Sẽ đạt được doanh số cao hơn và quan tâm hơn nữa đến đời sống của công nhân và người lao động.